Một người đàn ông chết dưới kênh nước. Thông tin ban đầu xác định nạn nhân là Trần Phú Nghiêm, chú phường Lái Thiêu, thị xã Thuận An, hiện là một chủ quán ăn tại phường Bình Nhâm.
Trước đó khoảng 23 h ngày 12 tháng 11, ông Nghiêm nghe tiếng chi hô trộm chó thì lấy xe máy truy đuổi nhưng không thấy về.
Đến 10 giờ ngày 13 tháng 11, người dân phát hiện ông Nghiêm chết dưới kênh nước Cống Bà Đệ thuộc khu phố Bình Thuận, phường Bình Nhâm.
Chiếc xe ông Nghiêm sử dụng cũng được tìm thấy gần đó. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Còn tại Quảng Nam, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Hồ Văn Tâm, chú Bình Phục, huyện Thăng Bình về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào tối mùng 7 tháng 11, Tâm đến dự tiệc đám cưới tại nhà người thân trong thôn và xảy ra mâu thuẫn ẩu đả với một số thanh niên nhưng được mọi người can ngăn.
Sau đó Tâm ra về thì gặp nhóm thanh niên xảy ra mâu thuẫn trước đó đứng trước cửa rạp cưới gây sự tấn công.
Lúc này, Tâm đã lấy con dao trong túi quần ra để chống trả và làm bị thương Trần Tùng và Nguyễn Trường Sang.
Sau khi gây án, Tâm bỏ về nhà và vứt dao trốn ra sau nhà cho đến khi bị công an bắt.
Sau khi được đưa đi cấp cứu, Nguyễn Trường Sang đã tử vong tại bệnh viện.
Một đối tượng đang mang 1,2 kg thuốc phiện đi tiêu thụ vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lai Châu phối hợp với bộ đội biên phòng tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ là Trang A Và.
Dân tộc Mông, trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Theo đó, vào khoảng 17 h ngày 12 tháng 11, tổ công tác đang làm nhiệm vụ tại khu vực bản Nậm Khao, xã Nậm Khao, huyện Mường Tè.
Thì phát hiện hai người đang đứng nói chuyện, nghi có biểu hiện mua bán trái phép chất ma túy.
Khi thấy bóng dáng tổ công tác, hai đối tượng đã lập tức bỏ chạy.
Tổ công tác đã khống chế, bắt giữ được đối tượng Trang A Và, đối tượng còn lại chạy thoát.
Khám xét tại chỗ, tổ công tác phát hiện 15 gói nhỏ khoảng 1,2 kg nhựa thuốc phiện đựng trong một bao tải.
Tại cơ quan điều tra, Trang A Và khai nhận đã mua số thuốc phiện trên của một người đàn ông dân tộc Mông.
Sau đó đối tượng được một người tên là Vân, không rõ địa chỉ nơi ở, liên hệ qua điện thoại, hỏi mua thuốc phiện với giá 50 triệu đồng.
Khi hai đối tượng đang giao dịch tại khu vực bản Nậm Khao, xã Nậm Khao thì bị tổ công tác phát hiện, bắt quả tang, thu giữ toàn bộ số thuốc phiện nêu trên.
Methamphetamine còn gọi là ma túy đá là một trong những chất gây nghiện rất nguy hiểm.
Người sử dụng ma túy đá thường dẫn đến ảo giác, nhiều trường hợp bị mất kiểm soát, dẫn đến những hành vi gây nguy hiểm đến tính mạng bản thân và người khác.
Điều đáng lo ngại là tình trạng sử dụng ma túy đá đang có chiều hướng gia tăng, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an ninh trật tự.
Phản ánh về vấn đề này tại Khánh Hòa.
Người thanh niên này đang cai nghiện ma túy đá tại một trung tâm ở tỉnh Khánh Hòa.
Dù không còn sử dụng ma túy đá, song tác hại của nó vẫn ảnh hưởng nghiêm trọng đến hệ thần kinh, làm anh ta liên tục có những hành vi mất kiểm soát.
Còn người phụ nữ này vẫn chưa hết bàng hoàng khi một người quen của gia đình trong cơn ngáo đá đã tấn công mẹ và đứa con nhỏ của mình.
Rất may cảnh sát 113 đã kịp thời có mặt, khống chế ngăn chặn hành vi nguy hiểm của đối tượng.
Hồi giờ ảnh cũng chưa bao giờ dám bước lên lầu, trên lầu chỉ có quăng quần áo giày thôi.
Tự nhiên hôm nay đi lên đó.
Thì ổng mới cứ đi ra đi vô đi ra đi vô vậy.
Thì em thấy sợ, em mới gọi điện cho mẹ về.
Thì mẹ vừa về thì vừa mới bước cửa vô thì anh đã đánh mẹ em.
Anh đánh mẹ em, ảnh giơ tay anh nhá mẹ em thì mẹ em mới thả chạy ra ngoài.
Thì em xuống lầu em thấy là trên tay đằng sau lưng cầm một con dao.
Trung tâm Giáo dục Lao động Xã hội Khánh Hòa đang tổ chức cai nghiện cho hơn 100 học viên và phần lớn là cai nghiện ma túy đá.
Khác với cai nghiện cho người sử.
Dụng heroin, cai nghiện cho người sử dụng ma túy đá có quy trình nghiêm ngặt hơn.
Phòng ốc khu vực cắt cơn luôn phải để trống trơn, hạn chế tối đa vật dụng.
Mỗi khi thăm khám cho học viên luôn phải có lực lượng bảo vệ theo kèm các y bác sĩ.
Nguyên nhân là do những người cai nghiện ma túy đá thường xuyên có hành vi mất kiểm soát.
Nhiều trường hợp họ tấn công lại cán bộ y tế.
Nó hoang tưởng dẫn đến là nó không có kiểm soát được hành vi.
Dẫn đến một số cá.
Nó gây nặng nề về cái ảo giác này, ảo thanh, ảo thị.
Nó nghĩ là ai xui khiến nó theo dõi nó, ám hại nó.
Và nó hay đối kháng lại.
Tình trạng sử dụng ma túy đá của một bộ phận thanh niên có xu hướng gia tăng đáng lo ngại.
Qua công tác đấu tranh của lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy Khánh Hòa.
Thì hơn một nửa số vụ án do lực lượng này đấu tranh triệt phá liên quan đến ma túy đá.
Số lượng tăng vật ma túy đá thu giữ ngày càng tăng lên.
Điều đó cho thấy nhu cầu của người sử dụng cũng ngày càng nhiều.
Tình hình mua bán và tổ chức sử dụng trái phép các chất ma túy.
Ở các vũ trường, các quán bar, khách sạn, nhà nghỉ thì vẫn diễn biến phức tạp.
Việc mua bán ma túy thì ngày càng phổ biến ở chỗ ma túy đá.
Hiện nay là ma túy đá các đối tượng sử dụng là nhiều hơn hàng ma túy khác như heroin hoặc là cần sa.
Tác hại từ việc sử dụng ma túy đá là.
Điều đã được cảnh báo và để hạn chế những hệ lụy nguy hiểm từ việc sử dụng ma túy đá.
Các cơ quan chức năng ở Khánh Hòa đang tập trung đẩy mạnh công tác đấu tranh triệt phá.
Các đường dây mua bán trái phép chất ma túy, kết hợp với tổ chức nhiều hình thức tuyên truyền vận động.
Nhất là đối với thanh thiếu niên.
Lực lượng tuần tra phòng chống tội phạm thuộc Cảnh sát cơ động Công an thành phố Đà Nẵng.
Vừa bắt quả tang đối tượng Lê Ngô Công Đức, 23 tuổi, trú quận Ngũ Hành Sơn.
Đang trộm cắp ở bệnh viện Đà Nẵng.
Trước đó, đối tượng Đức đã trà trộn vào bệnh viện, lợi dụng người nhà bệnh nhân sơ hở.
Thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Đức khai nhận đã nhiều lần thực hiện trộm cắp tại bệnh viện Đà Nẵng.
Tài sản chủ yếu là điện thoại di động, ví tiền.
Ngoài các điện thoại thu giữ trên người đối tượng, lực lượng chức năng còn làm rõ và thu hồi nhiều điện thoại.
Đã bị đối tượng mang cầm cố tại các tiệm cầm đồ trên địa bàn.
Tiếp theo là thông tin về bắt giữ các đối tượng cướp tài sản.
Tại Tây Ninh, bốn đối tượng gồm Nguyễn Hoàng Nam, Nguyễn Chánh Đại, Nguyễn Văn Thiên và Bùi Tuấn Thành.
Cùng chú xã Lộc Giang, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An, vừa bị công an huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh ra quyết định bắt tạm giam.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận hàng ngày cứ từ 22 h hôm trước đến 3 h sáng hôm sau.
Các đối tượng mang theo roi điện hoặc khúc cây chở nhau trên hai xe mô tô.
Đi dạo quanh những tuyến đường vắng thuộc huyện Trảng Bàng.
Khi thấy ai chạy xe mô tô một mình thì chúng chặn lại rồi dùng hung khí mang theo dọa đánh.
Làm nạn nhân hoảng loạn, sợ hãi, bỏ xe chạy rồi chúng cướp xe.
Sau khi cướp được tài sản, các đối tượng mang qua Campuchia bán lấy tiền tiêu xài.
Chỉ trong vòng một tháng, các đối tượng đã thực hiện trót lọt 6 vụ cướp với 6 xe máy các loại.
Trong khi đó tại Bình Phước, sau nhiều ngày trinh sát theo dấu vết thủ phạm gây ra hàng loạt vụ cướp táo tợn trên địa bàn huyện Đồng Phú.
Công an huyện đã bắt giữ thành công tên cướp manh động, chuyên cướp giật và cướp tài sản của người đi đường.
Trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2016 trở lại đây, Công an huyện Đồng Phú liên tiếp nhận được tin trình báo của các bị hại.
Trong ba vụ cướp giật và cướp tài sản xảy ra vào ban đêm trên địa bàn.
Tài sản bị cướp là xe mô tô, tiền vàng và điện thoại di động.
Sáng sớm ngày 8 tháng 11, chị Nông Thị Lanh, trú tại xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú.
Đến công an xã trình báo về việc chị vừa bị một đối tượng chặn đường đe dọa và cướp tài sản trong đêm trước.
Tên cướp chiếm đoạt một dây chuyền vàng 18K trọng lượng 1,43 chỉ, 2 triệu 500 nghìn đồng và một điện thoại di động.
Ngay sau đó, lực lượng công an xã và huyện nhanh chóng đến hiện trường vụ cướp để xác minh điều tra.
Từ lời kể của nạn nhân, các trinh sát và cán bộ điều tra nhanh chóng khám nghiệm hiện trường, thu thập dấu vết, tài liệu vật chứng.
Ngay trong ngày 8 tháng 11, lực lượng công an huyện Đồng Phú phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh bắt giữ một nghi phạm để đấu tranh.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Trần Tuấn Vũ, 25 tuổi, thường trú tại phường Sơn Giang, thị xã Phước Long.
Ở trọ tại khu phố Bào Ké, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú.
Vũ đã có.
Hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đến nay, Công an huyện Đồng Phú đã thu hồi được một số tang vật gồm một xe máy, một điện thoại di động, gần 1 triệu đồng tiền mặt, một con dao bấm và một số đồ vật khác.
Hiện Trần Tuấn Vũ.
Đang bị tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra mở rộng các vụ án khác.
Phần cuối bản tin là.
Nhiệt độ tại miền Bắc đã tăng lên nhanh, tuy nhiên hiện tượng sương mù và mưa nhỏ vài nơi trong thời điểm ban sớm cũng ảnh hưởng ít nhiều đến hoạt động giao thông của người dân.
Trong 3 ngày tới tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, đêm và sáng nhiều mây, có mưa nhỏ và sương mù vài nơi, trưa chiều trời nắng, gió nhẹ, với nhiệt độ ngày đêm là 19.
Đến 31 độ. Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai trời phổ biến nhiều mây về đêm và sáng. Lúc này mưa nhỏ có thể xuất hiện vài nơi tại vùng núi cao và sương mù nhẹ cũng xuất hiện tập trung tại những vùng tiếp giáp với biển.
Vì vậy nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ, nhưng nhìn chung biến đổi không nhiều với nhiệt độ cao nhất là 26 hai 29 độ.
Sau đó sang đến ngày thứ tư và thứ năm giữa tuần, kiểu thời tiết này còn duy trì và vẫn chưa có một đợt không khí lạnh mạnh nào có khả năng ảnh hưởng đến các tỉnh miền Bắc.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Không có hệ thống đặc biệt nào tác động nên toàn vùng có mây thay đổi, mưa chỉ xảy ra vài nơi ở phần phía nam của khu vực.
Về đêm và sáng nhưng với lượng nhỏ, trưa chiều trời có nắng cùng nền nhiệt độ tăng lên mức là 28 ba mươi độ.
Đến ngày 17 thì có mưa rào và dông tập trung tại phần phía nam khu vực. Vì vậy mà người dân cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận, từ ngày 15 đến ngày 16, mây thay đổi, có mưa vài nơi, ngày nắng.
Tuy nhiên từ ngày 17, với ảnh hưởng của những nhiễu động từ biển tạt vào, nhiều khả năng mưa rông sẽ tăng trở lại khu vực.
Vì vậy mà người dân cần đề phòng khả năng có tố lốc và gió giật mạnh trong mưa rông với nhiệt độ là 24 đến 32 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên, dự báo trong 2 ngày tới, chi phối khu vực sẽ là trường gió đông đến đông nam hoạt động yếu.
Nên toàn vùng mưa cũng không xảy ra nhiều, trời phổ biến ít mưa, se se lạnh trong buổi sớm và có nhiệt độ trưa chiều tăng lên mức là 28 ba 31 độ.
Trong khi đó.
Các tỉnh thành phía Nam Bộ thì thời tiết sẽ mát mẻ về đêm và sáng, trưa chiều có nắng cùng nhiệt độ tăng lên mức là 31 đến 34 độ.
Về chiều tối và đêm, mưa rào vẫn xảy ra ở một vài nơi.
Cũng vào khoảng ngày thứ năm giữa tuần, mưa rông khả năng sẽ tăng hơn về diện tại các tỉnh thành phía Nam.
Nên nhiệt độ trưa chiều vì thế sẽ giảm nhẹ dần.
Bản tin 113 online trưa ngày 14 tháng 11 của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là kết thúc.